Trong 2 tuần trở lại đây, sốt xuất huyết đã gia tăng khá nhanh ở hàng chục tỉnh, thành phố trong cả nước, xuất hiện nhiều ổ dịch mới và diễn biến rất phức tạp.
Đáng chú ý có những ca đã biến chứng sang viêm não và viêm cơ tim.
Tuy số ca mắc thấp hơn so với cùng kỳ năm 2019, nhưng Bộ Y tế cảnh báo nếu chủ quan trong việc phòng chống thì khả năng bùng phát dịch sốt xuất huyết trên diện rộng là rất cao.
Những địa phương có số ca mắc sốt xuất huyết cao và gia tăng là Nghệ An, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa, Bến Tre, Thành phố Hồ Chí Minh và thành phố Hà Nội.
Nhiều bệnh nhân do nhập viện muộn nên đã biến chứng sang viêm não, viêm cơ tim, gây khó khăn cho việc điều trị. Đối với sốt xuất huyết thì ngày thứ 3 đến ngày thứ 7 là nó diễn biến rất là phức tạp, chẳng hạn như nó xuất huyết rồi nó rơi vào sốc, rồi đối với phụ nữ có thai thì có thể gây là sảy thai.
Để kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh, không để dịch lan rộng và kéo dài, Bộ Y tế đã đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố tiếp tục quan tâm chỉ đạo.
Giao Ủy ban nhân dân các cấp trực tiếp triển khai mạnh mẽ hơn nữa hoạt động diệt lăng quăng bọ gậy trên địa bàn ngay trong tháng 7 năm 2020 và duy trì hoạt động một tuần một lần tại các khu vực có nguy cơ cao.
2 tuần một lần tại các khu vực có chỉ số muỗi, lăng quăng, bọ gậy cao và mỗi tháng một lần tại khu vực còn lại. Đối.

Với tình trạng gia tăng sốt xuất huyết như hiện nay, Bộ Y tế cảnh báo nguy cơ bùng phát dịch trên diện rộng là rất cao, các địa phương tuyệt đối không được chủ quan.